Tại trụ sở Bộ Nội vụ Campuchia, thủ đô Phnom Penh, đại diện Đại sứ quán Việt Nam và Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế tại Campuchia.
Đã trao tặng số quà gồm 4.000 khẩu trang vải kháng khuẩn cho các trại giam thuộc quốc gia Đông Nam Á này.
Phát biểu ý kiến tại đây, đại diện ICRC và Bộ Nội vụ Campuchia đánh giá cao việc Việt Nam là một trong những cơ quan ngoại giao đầu tiên.
Tại Campuchia hưởng ứng tích cực lời kêu gọi đóng góp vật tư y tế phòng chống dịch COVID-19 cho các trại giam ở Campuchia.
Món quà gồm 4.000 khẩu trang Đại sứ quán Việt Nam tặng cho các trại giam hôm nay sẽ giúp phòng chống dịch bệnh lây lan tại Campuchia.
Đồng thời công nhận sự tín nhiệm quốc tế ngày càng cao đối với những vật tư mà chính phủ Việt Nam gửi tặng nhiều khu vực trên thế giới.
Trong đó có Mỹ và các nước trong khu vực Liên minh châu Âu.
Tin tưởng rằng nghĩa cử chân thành này của Việt Nam dành cho các nước láng giềng là vô cùng quan trọng.